Nhưng đến trưa và chiều, dưới tác động của hán lưu vùng áp thấp phía Tây nên trời có nắng và nền nhiệt ngày mai ở khu vực phía Đông sẽ tăng lên 26 cho đến 28 độ. Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao là từ 29 cho đến 31 độ. Nhưng đến chiều và tối mai, vùng hội tụ gió trên cao xuất hiện, vì thế ở khu vực Bắc Bộ sẽ có những điểm mưa rào và dông.
Trên biển, ở Vĩnh Bắc Bộ cần lưu ý tới hiện tượng sương mù tiếp tục xuất hiện về đêm muộn và sáng sớm.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông đến đông nam cấp 3, nhiệt độ là 26 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 27 ba mươi hai độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.